Kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 là kỳ họp đầu tiên Quốc hội áp dụng những đổi mới trong phiên chất vấn.